Công an tỉnh Bắc Giang vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với ông Nguyễn Văn Hoàn, 63 tuổi.
Và con trai là Nguyễn Văn Hiệp, 36 tuổi, cùng trú tại phường Hoàng Văn Thụ.
Thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang để làm rõ hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào tối ngày 6 tháng 3, do mâu thuẫn, Nguyễn Văn Hoàn và Nguyễn Văn Hiệp.
Đến nơi ở của chị Nguyễn Thị Hậu tại số 4 đường Sương Giang, phường Trần Phú.
Tại đây, Hoàn và Hiệp xảy ra xô xát với chị Hậu và anh Lương Văn Quyền là bạn của chị Hậu.
Sau đó anh Quyền bị hai bố con Hoàn dùng dao đâm chém liên tiếp nhiều nhát bị thương nặng.
Quá trình xảy ra xô xát, anh Quyền cũng dùng dao chống trả khiến Hiệp bị thương.
Kết quả khám nghiệm hiện trường thu giữ ba con dao hung khí, một chiếc gậy bóng chảy.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Giang đã tạm giữ hình sự đối với hai đối tượng.
Nguyễn Văn Hoàn và Nguyễn Văn Hiệp để tiếp tục điều tra.